Những ngày này, thời tiết khu vực miền Nam, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh đang ở giai đoạn nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ ngoài trời giao động từ mức 35 độ C đến 37 độ C, không khí hanh khô và khó chịu.
Đáng chú ý là chỉ số tia cực tím, tia UV ở thành phố Hồ Chí Minh đã ở mức cao vượt ngưỡng.
Gây nguy hiểm đến da và mắt nếu như tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.
Chỉ số tia cực tím, tia UV tại thành phố Hồ Chí Minh trong 3 ngày liên tiếp từ 25 đến 27 tháng 3.
Đã cao đến mức 12. Trong khi đó thì theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Chỉ số tia cực tím được xem là cao nhất khi ở mức 11 cộng, thời gian gây bỏng là 10 phút.
Với chỉ số tia cực tím cao vượt ngưỡng như vậy thì khả năng sẽ gây nguy hại rất nhiều cho sức khỏe.
Nhất là các bệnh về da và bệnh về mắt.
Hai năm qua thì rất nóng. Nhưng mà nắng quá thì nó cũng oi bức, nó cũng phát bệnh ốm mà.
Cái cường độ ánh sáng mặt trời vào cái thời điểm này cũng mạnh.
Có nghĩa là.
Cái thời điểm này là đối với khu vực Nam Bộ cũng chịu tác động là cái nền nhiệt mạnh cao.
Cũng như là cái cường độ bức xạ mạnh.
Nên là cái tia bức xạ cực tím nó cũng đồng thời nó cũng mạnh vào cái thời gian hiện nay.
Cũng như là trong thời gian tới, trong những cái tháng như là tháng 2.
Tháng 3, tháng 4, những tháng có cái cường độ bức xạ mạnh.
Theo dự báo thì trong những ngày tới, chỉ số tia cực tím có thể giảm.
Nhưng vẫn luôn ở mức khá cao, khoảng ngưỡng 11.
Người dân cần có những biện pháp phòng tránh, bảo vệ sức khỏe khi ra đường.
Nhất là đối với những người phải làm việc ở ngoài trời.
Chú ý là mặc áo dài tay, dài chân để che cơ thể càng nhiều càng tốt.
Có thể tránh được cái giờ mà nắng nó gắt nhất là thường khoảng từ 10 giờ sáng tới 4 giờ chiều.
Là lúc mà ánh nắng gay gắt nhất và cái lượng tia cực tím nó nhiều nhất.
Thoa kem chống nắng khi ra đường cũng là một trong những biện pháp hữu hiệu để bảo vệ sức khỏe.
cần chú ý nhiều
Ý nhiều đến người già và trẻ nhỏ vì đây là những đối tượng có sức đề kháng kém.
Nếu thường xuyên tiếp xúc với ánh nắng trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt thì sẽ rất nguy hại.